Công an huyện Long Thành của tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý nhóm thanh thiếu niên chạy xe bốc đầu trên quốc lộ 51.
Ngày 4 tháng 7, trên một số trang mạng xã hội xuất hiện clip bốn nam thanh niên chạy hai xe máy ở làn ô tô trên quốc lộ 51.
Đoạn qua xã Long Đức, huyện Long Thành vi phạm luật giao thông.
Qua xác minh, bốn thanh thiếu niên tên là Dương Hứa Hoàng Vân 19 tuổi, Nguyễn Văn Gia Kiệt 16 tuổi, Cù Thượng Hải 16 tuổi.
Cả ba cùng chú tại huyện Long Thành và Nguyễn Trường Xuyên, 19 tuổi, quê tại tỉnh Sóc Trăng.
Trong đó Vân là người điều khiển xe máy 60G1 25949 chở theo Gia Kiệt bốc đầu và không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Làm việc với cơ quan chức năng, bốn thanh niên đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.